các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bí thư Cà Mau đã yêu cầu địa phương kiểm tra, rà soát thật kỹ để báo cáo với cấp trên.
Thì Chủ tịch UBND huyện Trần Văn Thời báo cáo với ông Hải rằng.
Chủ của đàn chó mèo là tỉnh khác được bạn bè rủ về Cà Mau trong khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Các tỉnh chưa cho phép người dân tự do đi lại.
Dù anh em có xử lý nóng vội thì mục đích chỉ muốn bảo vệ người dân, không có ý xấu trong việc này.
Tôi yêu cầu chủ tịch huyện nắm thật kỹ, xem anh em xử lý như vậy là đúng, sai ra sao.
Rồi tỉnh xử sự đúng mực. Còn đúng mực như thế nào phải tùy tình huống, ông Hải nhấn mạnh.
Diễn biến vụ việc được báo chí thuật lại như sau.
Tối 8 tháng 10, Trung tâm Chỉ huy xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời tiếp nhận 7 người về từ vùng có dịch.
Mang theo 15 con chó mèo vào khu cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Khánh Hưng.
Test nhanh, kết quả có 4 người dương tính với SARS-CoV-2, bao gồm chủ đàn chó mèo.
Trong thời gian chờ kết quả PCR, dây buộc không đảm bảo.
Nên đàn chó mèo tiếp tục chạy trong khu cách ly.
Khiến những người trong khu vực phàn nàn sợ động vật là nguồn lây lan dịch bệnh.
Khi có kết quả hai lần test nhanh, bác sĩ Đỗ Kim Chi, trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng đã báo cáo.
Xin ý kiến trung tâm y tế huyện, trong đó có báo cáo khó khăn về việc quản lý đàn chó mèo.
Đến chiều 9 tháng 10, những người trên đều có kết quả PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Nên được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời điều trị.
Lúc này đàn chó mèo vắng chủ nên chạy rông trong khu cách ly, gây ảnh hưởng đến mọi người xung quanh.
Trước áp lực từ công tác phòng chống dịch, bà con nhân dân và những người đang cách ly phản ánh quá nhiều.
Nên ban điều hành khu cách ly tiếp tục yêu cầu gia đình đảm bảo công tác quản lý.
Nếu không sẽ tiêu hủy, nhưng gia đình không có ý kiến.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 9 tháng 10, người dân và những người làm nhiệm vụ trong khu cách ly tiếp tục phản ánh.
Về vụ việc trên nên lực lượng chức năng đã làm biên bản và tiêu hủy đàn chó.
Mèo ở phía khu cách ly trước sự chứng kiến của người dân.
Ông Trần Tấn Công, Chủ tịch UBND huyện Trần Văn Thời cho Tuổi Trẻ biết.
Việc tiêu hủy đàn chó là cần thiết nhằm đảm bảo phòng chống dịch.
Bao gồm cả do sức ép của cộng đồng dân cư và người dân trong khu cách ly.
Tuy nhiên, nếu đủ lực lượng quản lý, chúng ta cũng có thể cô lập đàn chó mèo ở một nơi riêng biệt.
Sau đó phun khử khuẩn và thực hiện quy trình giám sát tiếp theo.
Trong trường hợp xác định rõ chúng đã nhiễm bệnh, giải pháp sau cùng mới là tiêu hủy.
Ông Công giải thích với nguồn trên.
Cũng theo ông Công, trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thì việc đảm bảo sức khỏe chống lây nhiễm khu cách ly là ưu tiên số 1 nên địa phương mới có quyết định như vậy.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền câu chuyện về vợ chồng ông Phạm Minh Hùng, 49 tuổi.
Chở theo 15 con chó và một con mèo đến Cà Mau.
Sau khi họ được đưa vào bệnh viện để điều trị covid mười chín.
Đàn chó mèo đã được lực lượng phòng chống dịch COVID-19 xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời mang đi tiêu hủy.
Liên quan thông tin, một lãnh đạo ngành y tế huyện Trần Văn Thời, Cà Mau xác nhận việc số chó trên đã bị tiêu hủy.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày tám tháng 10, vợ chồng ông Hùng cùng vợ chồng người em vợ từ Long An về Cà Mau.
Ông Hùng thông tin quê quán của ông ở Bình Dương, nhưng đi làm hồ ở Long An.
Do dịch bệnh nên phải nghỉ việc, vợ chồng ông dắt xíu nhau về quê của người em để tránh dịch.
Khi về Cà Mau, hai gia đình có mang theo 15 con chó, 4 chó lớn và 11 chó con.
Nhưng về tới chốt kiểm soát dịch của tỉnh Cà Mau thì gia đình ông Hùng cho hai con chó con.
Còn gia đình người em đi cùng cũng mang theo ba con chó và một con mèo, nhưng tất cả đều bị tiêu hủy hết, ông Hùng kể lại.
Ông Hùng cũng cho biết, một ngày ông làm thuê được 250.000 đồng, ông dành hơn 100.000 đồng mua thức ăn cho chó.
Mấy con lớn ăn nhiều thôi, còn mấy con nhỏ ăn ít. Vợ chồng tôi thương chúng nó như con vậy.
Đêm về đang cách ly ở xã Khánh Hưng, tụi nó, tức là mấy con chó, còn nằm trước cửa phòng tôi ngủ, ông Hùng nói.
Cũng theo ông Hùng, khi gia đình ông về đến Cà Mau thì được đưa về cách ly ở xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Sau đó được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời vì dương tính với covid mười chín.
Ông Hồ Thiên Chúa, Chủ tịch UBND xã Khánh Hưng cho biết, vợ chồng F này quê tỉnh Long An.
Đêm 8 tháng 10, họ được vợ chồng một người bạn rủ về quê Cà Mau nên đã hòa vào dòng người hồi hương.
Từ tp hcm và các tỉnh.
Tại điểm tập trung tạm ở xã Khánh Hưng, vợ chồng người thợ hồ này với ba người đi cùng, có một trẻ em.
Được lấy mẫu xét nghiệm nhanh và có kết quả dương tính với ncov.
Trong lúc chờ kết quả xét nghiệm RT-PCR, đàn chó của hai vợ chồng quê Long An đã chạy lung tung trong khu cách ly và liếm người.
Anh em trực sợ lây lan dịch bệnh nên động viên gia đình bắt chó mèo cho vào bao để mang đi tiêu hủy, ông Chúa nói.
Theo ông Tô Văn Lành, giám đốc trung tâm y tế huyện Trần Văn Thời.
Khi nghe lực lượng làm nhiệm vụ tại xã Khánh Hưng báo cáo về trường hợp vợ chồng dương tính ncov có chở theo nhiều chó mèo.
Ông đã yêu cầu lãnh đạo xã kết hợp với ngành nông nghiệp có hướng xử lý phù hợp.
Sáng nay, khi kiểm tra lại vụ việc, ông Lành được biết một con mèo và đàn chó đã bị tiêu hủy.
Tôi nghe nói lúc đầu họ chịu tiêu hủy, nhưng bây giờ lại phản ứng.
Việc xử lý chó mèo đi theo F cũng chưa có cơ quan nào ra văn bản hướng dẫn, ông Lành chia sẻ.
Ông Trần Tấn Công, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời, Cà Mau cho hay.
Ông đã đi xuống xã Khánh Hưng để làm rõ vụ việc tiêu hủy đàn chó.
Chúng tôi thừa nhận việc tiêu hủy đàn chó trên không phù hợp với quy định.
Chúng tôi thừa nhận thiếu sót này, ông Công nói.
Ông Trần Tấn Công giải thích thêm, ban đầu chính quyền xã Khánh Hưng xác định toàn bộ số chó mèo trên của một chủ.
Nên chỉ liên hệ một người trong nhóm tên Khanh để bàn phương án tiêu hủy.
ông khanh đã đồng ý và bắt bỏ vô bệnh
ông khanh đã bắt bỏ vô bệnh và bắt bỏ vô bệnh để đem đi tiêu hủy
Tuy nhiên sau đó mới vỡ lẽ, đàn chó trên có cả chó của ông Hùng.
Diễn viên Hồng Ánh, thành viên của tổ chức Four Paws, tổ chức phúc lợi động vật toàn cầu cho biết.
Tôi rất phẫn nộ khi biết thông tin chính quyền tỉnh Cà Mau tiến hành tiêu hủy đàn chó mèo của gia đình anh Hùng.
Ở đây tôi chỉ nói về góc độ đạo đức, chưa nói về chuyên môn, vì chó không phải là chủ thể gây nhiễm bệnh COVID-19.
Tôi đang chờ thông tin báo cáo chi tiết của việc này và sẽ gửi đơn kiến nghị cho tổ chức Four Paws, tổ chức phúc lợi động vật toàn cầu.
Hiện nay có những bài báo thông tin nói rằng vật nuôi như chó mèo bị lây nhiễm SARS-CoV-2 rồi truyền qua con người.
Nhưng trên thực tế chưa có bằng chứng đầy đủ để khẳng định COVID-19 lây qua vật nuôi.
Ngày 28 tháng 8, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn chăm sóc người bệnh mắc COVID-19 tại nhà.
Theo đó, Bộ Y tế cảnh báo.
Người mắc COVID-19 và người nhà đều không nên tiếp xúc với vật nuôi vì đã có bằng chứng cho thấy virus lây lan sang động vật.
Ngoài ra không để vật nuôi tiếp xúc với người và các động vật khác ngoài gia đình.
Theo CDC Mỹ, đến nay, nguy cơ lây nhiễm COVID-19 từ động vật là thấp.
Tuy nhiên, con người có thể truyền virus trên sang động vật, đặc biệt là khi tiếp xúc gần.
Thế giới cũng đã có các báo cáo về vật nuôi hoặc động vật nói chung mắc covid mười chín.
Hầu hết các con vật nhiễm bệnh sau khi ở gần chủ, người chăm sóc nhiễm SARS cov hai.
Bộ Y tế cảnh báo.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Bộ Y tế cho biết, có những bài báo thông tin cho rằng vật nuôi như chó, mèo bị lây nhiễm SARS-CoV-2 rồi truyền qua con người.
Nhưng trên thực tế chưa có bằng chứng đầy đủ để khẳng định COVID-19 lây qua vật nuôi, nếu có nguy cơ cũng là rất thấp.
Tuy nhiên, ông Phu cảnh báo, chó mèo có thể được xem là vật dụng trung gian truyền nhiễm nếu như người nhiễm bệnh ôm ấp, vuốt ve chăm sóc chúng.
Khi đó người nhiễm có thể ho, hắt hơi, lây dính nước bọt mang virus SARS-CoV-2 lên lông, da của vật nuôi.
Từ đó, người không mắc bệnh ôm ấp chó mèo thì có thể lây dính virus lên tay, đưa lên mũi, miệng và lây nhiễm COVID-19.
Hoặc lông chó mèo mang virus có thể lây dính lên các đồ vật khác và có nguy cơ lây sang người khác.
Virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trên bề mặt da, lông của vật nuôi và có thể lây sang người tiếp xúc gần.
Chó, mèo, vật nuôi khác có thể giống như vật dụng lây dính virus khác và lây nhiễm qua người khác khi sờ nắm phải, ông Phu nói.
Vị chuyên gia này khuyến cáo mọi người, đặc biệt là F, không nên ôm ấp chó mèo, tránh dùng chung các đồ vật khác với người nhà nếu cách ly tại nhà.
Bộ Y tế cũng hướng dẫn f tự điều trị, cách ly tại nhà phải tuân thủ các lời khuyên như.
Cách ly người nhiễm khỏi những người khác.
Vệ sinh tay thường xuyên.
Đeo khẩu trang, sử dụng găng tay đúng cách.
Vệ sinh dụng cụ ăn uống tránh lây nhiễm.
Vệ sinh bề mặt môi trường sạch sẽ.
Xử lý đồ vải và vật dụng đúng quy định.
Quản lý chất thải và dịch tiết đúng cách.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm phân tích.
Thực tế, nếu một F ôm hôn, ho hay hắt hơi, lây dính nước bọt vào lông, da, móng của thú cưng.
Sau đó có người khác ôm hôn, vuốt ve thú cưng đó thì có thể lây nhiễm virus SARS cov hai.
Còn khả năng chó mèo bị nhiễm bệnh rồi lây sang người qua đường hô hấp thì chưa có trường hợp nào.
Tôi cho rằng tình huống này chỉ cần tắm rửa cho vật nuôi sạch sẽ và cách ly chúng với mọi người.
chứ không cần phải đem đi tiêu hủy, bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Bác sĩ cho biết thêm.
Loại virus gây bệnh COVID-19 trên con người và động vật là hoàn toàn khác nhau.
Trong đó con người thường chỉ bị bệnh do human coronavirus, có 4 chủng virus cũ và 3 chủng mới.
Còn con vật bị bệnh do Animal Coronavirus, số lượng chủng virus này nhiều hơn.
Động vật càng hoang dã, nguy cơ nhiễm bệnh càng lớn.
Khi thực hiện một xét nghiệm ở thú cưng thấy dương tính với covid mười chín.
Thì rất có thể do nhiễm animal coronavirus vào đó.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh, virus gây covid mười chín ở người và động vật.
không thể bị bệnh
Không lây nhiễm qua lại.
Nhưng do người tiếp xúc quá nhiều động vật hoang dã hay một f.
Trực tiếp ôm hôn, khạc nhổ và lông, da, móng thú cưng.
Rồi người khác chạm vào, ve vuốt, tiếp xúc trực tiếp.
Thì nguy cơ mắc covid mười chín là chắc chắn.